Ngay sau đây sẽ là những thông tin an ninh trật tự mới nhất diễn ra trong 24 giờ qua.
Và mở đầu sẽ là thông tin liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, sáng ngày 2 tháng 8, Bộ Y tế thông báo ghi nhận thêm 4 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 2 ca liên quan đến Đà Nẵng.
Gồm một bệnh nhân ở tp hcm và một ở Quảng Ngãi.
Và hai ca cách ly ngay sau nhập cảnh tại Hòa Bình.
Cụ thể thì ca bệnh 587 và 588 ngày mười bảy tháng 7.
Cả hai người từ Liên bang Nga về sân bay Vân Đồn được cách ly ngay sau nhập cảnh tại Hòa Bình.
Ca bệnh 589, bệnh nhân nam 42 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh đã đi du lịch Đà Nẵng, Nam Hội An và quận Thanh Khê.
Ca bệnh 590 là bệnh nhân nam 40 tuổi ở Quảng Ngãi.
Tiếp xúc gần với bệnh nhân 517, bệnh nhân tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Thưa quý vị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính đến 18 h ngày 1 tháng 8 đã ghi nhận thêm 28 ca mắc covid mười chín.
Và trong số này có 19 ca liên quan tới Bệnh viện Đà Nẵng.
Cụ thể thì Đà Nẵng đã ghi nhận thêm 7 ca mắc mới.
Nâng tổng số ca mắc covid mười chín lên 87 trường hợp.
Và trước diễn biến khó lường của dịch bệnh và liên tục xuất hiện ca mắc mới trong cộng đồng.
Ubnd tp đã khẩn trương thành lập các bệnh viện giã chiến.
Để tiếp nhận cách ly, chăm sóc và điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tránh tình trạng quá tải tại các bệnh viện trung tâm. Theo đó, bệnh viện dã chiến được.
Xây dựng tại cung thể thao Tiên Sơn có diện tích 94.000 m hai.
Dự kiến có hơn 800 giường được thiết kế theo phương án mô đu từ 2 đến 3 giường bệnh.
Có thể tiếp nhận điều trị cùng lúc cho khoảng 2 bệnh nhân.
Dự kiến trong điều kiện thi công gấp rút thì bệnh viện giã chiến này.
Có thể hoàn thiện và tiếp nhận bệnh nhân sau 4 ngày xây dựng.
Cũng trong chiều ngày 1 tháng 8, Bệnh viện Giã chiến trực thuộc Sở Y tế.
Tại trung tâm y tế huyện Hòa Vang, quy mô 200 giường bệnh.
Đã hoàn thiện và được phong tỏa toàn bộ khu vực.
Tiếp nhận bệnh nhân từ bệnh viện Đà Nẵng.
Được biết, đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Sẽ được tăng cường để hỗ trợ trong công tác điều trị tại đây.
Ngay khi thành phố Đà Nẵng công bố nhiều trường hợp dương tính với virus sars cov hai.
Dưới sự chỉ đạo của Chủ tịch UBND tỉnh, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phối hợp với các lực lượng y tế quân đội triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Để chủ động phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn và tại cửa ngõ giáp danh.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV tại Thừa Thiên Huế.
Ngay sau khi phát hiện các ca lây nhiễm covid mười chín tại địa phương lân cận.
Công an tp Huế đã triển khai các biện pháp quản lý lưu trú, rà soát.
Xử lý các trường hợp người nước ngoài đến cư trú tạm trú bất hợp pháp trên địa bàn.
Và những người đã đến và đi qua vùng dịch.
Tuyên truyền để cán bộ nhân dân không được chủ quan.
Thực hiện đúng và đầy đủ quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Kịp thời phát hiện trường hợp nhập cảnh trái phép.
Phát hiện các trường hợp từng tiếp xúc với người nhiễm, người nghi nhiễm.
Có dấu hiệu dịch tễ từ vùng dịch để có biện pháp xử lý.
Tất cả các du khách đều được khai báo y tế tại khách sạn.
Đồng thời chúng tôi tiến hành đo thân nhiệt.
Ngay khi vừa xuống xe để vào khách sạn.
Tiếp nữa là chúng tôi tiến hành hướng dẫn cho khách.
Sát khuẩn để mà khử trùng trước khi vào làm các thủ tục check in.
Quá trình tiến hành kiểm tra.
Lưu trú thì nhằm thực hiện việc yêu cầu các cơ sở.
Đăng ký khai báo lưu trú theo đúng quy định.
Đồng thời thông qua công tác kiểm tra.
Phát hiện các đối tượng nhập cảnh, người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Rồi kiểm tra các trường hợp là người đến từ các vùng dịch.
Đi qua vùng dịch đến lưu trú tại địa bàn thành phố.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Bên cạnh việc kiểm tra tại các cơ sở lưu trú.
Công an tỉnh còn phối hợp triển khai thiết lập 7 chốt kiểm soát y tế liên ngành.
Đối với người và phương tiện vào địa bàn tỉnh.
Để kiểm tra giám sát, kiểm soát dịch bệnh.
Bao gồm chốt trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Phong Thu, Phong Điền.
Trên đường Lý Nhân Tông thuộc thị xã Hương Trà.
Chốt tại ga Huế, giao lộ giữa đường Nguyễn Tất Thành và đường Đặng Tràm.
Thuộc thị xã Hương Thủy.
Trạm trung chuyển hầm Hải Vân, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Chốt tại ngã ba quốc lộ 1A và đường ven biển Cảnh Dương.
Thuộc thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Và tại đường mòn Hồ Chí Minh thuộc xã A Roàng, huyện A Lưới.
Các điểm chốt chặn sẽ có nhiệm vụ kiểm soát phương tiện và người.
Từ địa phương khác đi vào tỉnh.
Yêu cầu phải khai báo y tế, lịch sử đi lại, đo thân nhiệt.
Các chốt tại trạm trung chuyển hầm Hải Vân, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 150 lượt phương tiện.
Với khoảng 600 người lưu thông ngoài tỉnh qua khu vực này.
Dù điều kiện phục vụ công tác còn nhiều khó khăn.
Nhưng tất cả các thành viên của chốt kiểm dịch đều nỗ lực phối hợp.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tất cả các trường hợp đi đến được hướng dẫn kiểm tra chặt chẽ.
Thông tin y tế được ghi nhận đầy đủ.
Đến thời điểm này, chốt kiểm dịch vẫn chưa phát hiện trường hợp nào.
Có biểu hiện nhiễm bệnh phải đưa vào thực hiện cách ly.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã chủ động triển khai khảo sát và nghiên cứu đề xuất phương án.
Cùng với các lực lượng như là y tế, thanh tra giao thông.
Công an các huyện để mà mở các cái chốt.
Đảm bảo rằng là mọi người khi qua chỗ này đều được khai báo y tế.
Và là kiểm soát y tế.
Hiện nay một trong công tác hết sức cấp bách.
Đã chỉ đạo công an các địa phương, đặc biệt công an cơ sở.
Phải tăng cường cùng với tổ dân phố, cùng với y tế của cơ sở.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà và rà soát từng đối tượng.
Để giám sát tất cả những đối tượng đã có mặt từ Đà Nẵng.
Trong 4 ngày qua để giám sát dịch tễ.
Để đảm bảo cách ly hoặc là xét nghiệm khi cần thiết.
Tôi nghĩ đây là một chủ trương lớn để trong tác phòng chống dịch.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắc.
Vẫn đang tiếp tục lấy lời khai 19.
Đối tượng tham gia tổ chức đá gà ăn tiền.
Để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Sau một thời gian theo dõi, vào khoảng 13 h 30 phút ngày 31 tháng.
Bảy, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã triển khai lực lượng bắt quả tang.
Một nhóm đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại một ngôi nhà hoang ở thôn 4 xã Hòa Khánh.
Thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại hiện trường, tổ công tác đã bắt quả tang 19 đối tượng.
Tạm thu giữ 4 con gà trọi trên 40 triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu công an đã làm rõ tất cả các đối tượng này.
Đều đến từ huyện Krông Anna và thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổng số tiền các đối tượng đã tham gia cá cược.
Vào các hiệp đấu gà là gần 100 triệu đồng.
Thưa quý vị, sau khi áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Đã mạnh lên thành cơn bão số 2.
Đã gây mưa lớn và gió giật mạnh.
Tại các tỉnh phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Tại Nghệ An và Hà Tĩnh.
Trong 2 ngày qua trên địa bàn.
Đã xuất hiện mưa to đến rất to.
Hiện chính quyền địa phương.
Các tỉnh này đã triển khai các biện pháp ứng phó.
Với bão số 2.
Sau khi áp thấp nhiệt đới mạnh lên thành cơn bão số 2.
Trong suốt ngày hôm qua và rạng sáng nay.
Trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đã xuất hiện mưa to đến rất to.
Với lưu lượng từ 150 đến 200 mm.
Riêng tại Kỳ Anh, lượng mưa đo được trên 300 mm.
Tại các địa phương như Hương Khê, Hương Sơn.
Cũng xuất hiện mưa lớn gây nguy cơ.
Tiềm ẩn sạt lở đất và lũ quét.
Tại các vùng biển như Lộc Hà, Nghi Xuân, Kỳ Anh.
Gió bắt đầu mạnh dần lên từ cấp 6 đến cấp 8.
Hiện toàn bộ 3.688 phương tiện tàu thuyền.
Với hơn 15.600 lao động trên biển của tỉnh Hà Tĩnh.
Đã vào bờ tránh trú an toàn.
Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đang phối hợp.
Với chính quyền địa phương khảo sát các vị trí sung yếu.
Sẵn sàng tổ chức sơ tán dân khi cần thiết.
Trước khi bão số 2 đổ bộ.
Còn tại tỉnh Nghệ An.
Tính đến nay, cơ quan chức năng đã kêu gọi.
Hướng dẫn hơn 3.400 phương tiện tàu thuyền.
với hơn 16.800 lao động vào bờ trú ẩn an toàn.
Hiện có khoảng 700 khách du lịch.
Đang lưu trú tại thị xã Biển Cửa Lò.
Tất cả khách du lịch và chủ khách sạn, chủ cơ sở.
Đã nắm được diễn biến của cơn bão số 2.
Dự kiến phương án Nghệ An di rời dân.
Tại chỗ 16.200 người.
Sơ tán đến chỗ ở khác 2.000 người.
Mọi công tác ứng phó với bão số 2.
Sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Xuân Duy.
Sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại số 41/108 Hùng Vương.
Phường Phượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau lông mày phải.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Đào Thị Kim Oanh.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại 214 B20, khu 18, phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này cao 1m54 và có nốt ruồi cách 1 cm trước mép trái.
Còn về tội đánh bạc.
Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Cũng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tuấn Anh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Tại 173 ngõ chợ Khâm Thiên, phường Trung Phụng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý.
Nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phối hợp thực hiện.